Tại trụ sở tỉnh ủy tỉnh Bắc Giang, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với tỉnh ủy.
Ủy ban Nhân dân và Công an tỉnh Bắc Giang nhằm thống nhất chỉ đạo xây dựng công an xã.
Thị trấn chính quy tại địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Tô Lâm đã đánh giá cao những thành tiệu quan trọng.
Mà Đảng bộ, chính quyền, công an tỉnh và nhân dân tỉnh Bắc Giang đã đạt được trong thời gian qua.
Trong thời gian tới, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Tiếp tục quan tâm đến chế độ chính sách của lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Để lực lượng này tiếp tục phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an xã chính quy.
Phát huy vai trò nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.